Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Vĩnh Tuyến.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm và một số bị can khác liên quan đến những sai phạm trong quản lý gây thất thoát tài sản nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can là lãnh đạo, cán bộ thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Và các sở ngành liên quan để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Trong số này có ông Trần Vĩnh Tuyến, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và ông Trần Trọng Tuấn, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Tp Hcm, nguyên Bí thư Quận ủy quận 3, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng.
Bị khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú. Cùng ngày, cơ quan điều tra thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Tuyến và ông Tuấn.
Được biết, những bị can này bị điều tra vì những sai phạm liên quan đến vụ án xảy ra tại Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.